Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị cấp cao hợp tác Campuchia, Lào, Myanmar và Việt Nam lần thứ 10 theo hình thức trực tuyến.
Hội nghị còn có sự tham dự của người đứng đầu chính phủ các nước Campuchia, Lào và Myanmar.
Với chủ đề tăng cường kết nối hiệu quả vì hội nhập khu vực, các nhà lãnh đạo khẳng định cam kết làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hữu nghị truyền thống.
Láng giềng thân thiện, cùng có lợi giữa bốn nước, cũng như quyết tâm thúc đẩy hợp tác nhằm phát huy tiềm năng kinh tế của các nước thành viên.
Thu hẹp khoảng cách phát triển khu vực, đóng góp vào tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh những thành tựu mà hợp tác CLMV đã đạt được, đồng thời nhấn mạnh chỉ có đoàn kết và hợp tác mới giúp bốn nước CLMV vượt qua khó khăn.
Và cùng nhau xây dựng khu vực CLMV năng động, thịnh vượng và phát triển bền vững.
Thủ tướng cũng nêu ba ưu tiên đối với hợp tác trong giai đoạn tới.
Tạo thuận lợi cho lưu thông hàng hóa, dịch vụ và người dân giữa các thành viên thông qua hài hòa tiêu chuẩn quy định về giao thông, thương mại, hải quan.
Đơn giản hóa thủ tục xuất nhập khẩu, thông quan hàng hóa, hoàn thành thủ tục để ký kết bản ghi nhớ bổ.
Tuyến đường, cặp cửa khẩu và nghị định thư một số hiệp định GMS, CVTA tạo thuận lợi cho doanh nghiệp của bốn nước đầu tư vào thị trường của nhau.
Tăng cường kết nối và dịch vụ công nghệ thông tin để khuyến khích thương mại điện tử và giao lưu văn hóa xã hội.
Cơ chế hợp tác CLMV cần kịp thời chia sẻ thông tin, phối hợp giải quyết khó khăn vướng mắt.
Trong quá trình triển khai các thỏa thuận.
Thủ tướng cũng đề nghị phối hợp thực hiện các hoạt động xúc tiến thương mại, đầu tư và du lịch, hỗ trợ doanh nghiệp kết nối và khai thác cơ hội.
Từ các hiệp định tự do, tiếp tục triển khai các chương trình học bổng, chương trình liên kết giữa các trường đại học.
Phối hợp xây dựng khung tham chiếu chung các tiêu chuẩn bảo đảm chất lượng giáo dục nghề nghiệp.
Tăng cường trao đổi thông tin về hệ thống đào tạo nghề và hệ thống kỹ năng quốc gia.
Tiến đến công nhận trình độ giáo dục, đào tạo nghề nghiệp.
Và kỹ năng giữa các nước thành viên và thúc đẩy chuyển dịch lao động có tay nghề.
Từ năm 2009 đến nay, Chính phủ Việt Nam dành 20 suất học bổng hàng năm cho mỗi nước Campuchia, Lào và Myanmar.
Việt Nam mong muốn tiếp tục phối hợp cùng ba nước triển khai chương trình học bổng thành công trong giai đoạn tiếp theo.
Và sẽ tăng số lượng học bổng này theo một số yêu cầu của các nước này.
Thủ tướng bày tỏ tin tưởng với định hướng đúng đắn.
Hợp tác của bốn nước.
Sẽ đóng góp hiệu quả hơn nữa vào quá trình phát triển kinh tế xã hội của các nước thành viên.
Thu hẹp khoảng cách phát triển trong ASEAN và củng cố môi trường hòa bình, ổn định của khu vực.
Kết thúc hội nghị, lãnh đạo cấp cao bốn nước đã thông qua ba văn kiện.
Gồm tuyên bố chung của hội nghị, tài liệu khung khổ phát triển CLMV và danh sách 16 dự án ưu tiên của hợp tác.
Các nước cũng nhất trí Myanmar sẽ chủ trì tổ chức hội nghị cấp cao CLMV lần thứ 11.